Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Liên quan đến những thay đổi lớn của Đồng Nai từ ngày 9 tháng 10, người dân được ra đường nếu đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày hoặc là F0 đã khỏi bệnh dưới 6 tháng. Trừ các địa bàn đang áp dụng hạn chế di chuyển, người chưa tiêm vaccine.
Vẫn được khuyến cáo ở nhà, chỉ ra đường khi thật sự cần thiết. Đồng Nai sẽ mở lại nhiều hoạt động bao gồm các dịch vụ thiết yếu, cắt tóc, sửa xe, tạp hóa, thể dục thể thao dự kiến từ 0 giờ ngày 9 tháng 10. Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chi trả cho cơ sở y tế tư nhân tham gia điều trị COVID-19, chi phí được lấy từ nguồn kinh phí phòng.

sau đây là một số thông tin mới cập nhật mới nhất
các bạn hãy đăng ký kênh của chúng tôi để nhận thông tin cập nhật mới nhất
Cho biết, để hỗ trợ số lượng rất lớn công dân về quê bằng xe máy và đi bộ, đơn vị đã điều động 34 xe ô tô, chở 3.058 người và hàng trăm phương tiện cho bà con qua địa bàn tỉnh.
Mặc dù tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiếp tục giãn cách xã hội theo chỉ thị 15, sau 15 ngày xanh trở lại, tỉnh này hầu như chưa có gì nới lỏng so với trước.
Người đi lại giữa các huyện trong tỉnh vẫn phải có giấy xét nghiệm COVID-19.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra nhiều phương án thay đổi cách phòng chống dịch, trong đó có thể mở lại nhiều hoạt động dịch vụ, dỡ bỏ nhiều chốt kiểm soát.
Tại buổi làm việc liên quan tới công tác phòng chống dịch COVID-19, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã bàn bạc chuẩn bị cho một số thay đổi trong tình hình mới, dự kiến bắt đầu từ ngày 9 tháng 10.
Theo đó, bước đầu tiên, dự kiến từ giờ ngày 9 tháng 10, tỉnh này sẽ cho hoạt động lại một số lĩnh vực thiết yếu nhưng với quy mô nhỏ, kiểm soát chặt.
Để đảm bảo phòng chống dịch, sau đó dần bình thường mới theo lộ trình.
Cụ thể, người dân có thể tập thể dục nơi công cộng nhưng không tập trung quá 10 người tại một địa điểm, kèm điều kiện đã tiêm một mũi vaccine sau 14 ngày hoặc là F đã khỏi bệnh.
Các hoạt động sửa chữa xe máy, buôn bán tạp hóa, hoạt động văn phòng, cắt tóc, gội đầu, sửa nhà cửa, các lĩnh vực thiết yếu khác được hoạt động nhưng không quá 50% công suất, cùng lúc không quá 5 người.
Đối với vấn đề đi lại, người dân.
Được ra đường nếu đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày hoặc là F đã khỏi bệnh dưới 6 tháng. Trừ các địa bàn đang áp dụng hạn chế di chuyển.
Người chưa tiêm vaccine vẫn được khuyến cáo ở nhà, chỉ ra đường khi thực sự cần thiết.
Bên cạnh đó, nhiều chốt kiểm soát sẽ được dỡ bỏ, trừ các vùng phong tỏa và chốt giáp danh giữa các tỉnh thành.
Lực lượng công an sẽ có trách nhiệm tăng cường kiểm soát sau khi chốt được dỡ bỏ.
Đồng Nai sẽ cho mở lại nhiều hoạt động, bao gồm các dịch vụ thiết yếu, cắt tóc.
Sửa xe, tạp hóa, thể dục thể thao dự kiến từ 0 giờ ngày 9 tháng 10.
Các hoạt động dự kiến được mở lại bao gồm 3 nhóm.
Nhóm 1, các cơ quan đơn vị nhà nước, tổ chức chính trị, xã hội, nghề nghiệp, các cơ quan đơn vị nhà nước.
Trung ương đóng trên địa bàn, thủ trưởng các đơn vị quyết định số lượng người cụ thể tại công sở để hoàn thành nhiệm vụ.
Nhóm 2, các hoạt động thể dục thể thao ngoài trời gồm đi bộ, chạy bộ, đạp xe, thể dục.
Các máy tập được trang bị ở nơi công cộng, thể dục dưỡng sinh, cầu lông, đá cầu.
Nhóm 3, các hoạt động thiết yếu gồm dịch vụ sửa chữa, bảo trì các loại xe, máy móc, thiết bị dân dụng, công nghiệp.
Dịch vụ quản lý, vận hành, bảo trì, sửa chữa, ứng dụng hệ thống hạ tầng, trang thiết bị của các cơ quan.
Tòa nhà, cửa hàng tạp hóa, cửa hàng sách, thiết bị văn phòng, đồ dùng, dụng cụ học tập, công nghệ thông tin.
Thiết bị tin học, cửa hàng điện máy, cắt tóc gội đầu.
Tỉnh Đồng Nai khuyến cáo người dân chưa tiêm vaccine không tham gia lưu thông, chỉ lưu thông khi thực sự cần thiết.
Như chăm sóc sức khỏe khẩn cấp, mua hàng hóa thiết yếu, thiên tai, hỏa hoạn và các trường hợp đặc biệt khác.
Khi tham gia lưu thông, người dân phải sử dụng mã QR trên ứng dụng PC Covid và thể hiện lịch sử tiêm chủng.
Trường hợp không có mã QR thì phải xuất trình giấy xác nhận đã tiêm ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi.
Sau 14 ngày hoặc người đã khỏi bệnh COVID-19 dưới 6 tháng, bỏ các loại giấy đi đường trước đây.
Tp hcm sẽ chi trả cho các cơ sở y tế tư nhân tham gia điều trị covid mười chín.
Chi phí được lấy từ nguồn kinh phí phòng chống dịch cho đến khi có hướng dẫn của các bộ ngành.
Theo đó, nguyên tắc là việc thanh toán chi phí khám chữa bệnh cho bệnh nhân covid mười chín tại các cơ sở thu dung.
Điều trị COVID-19 do ngân sách nhà nước bảo đảm, chi phí điều trị các bệnh khác trong quá trình điều trị COVID-19.
Thực hiện theo quy định về bảo hiểm y tế, khám bệnh.
Đối với phần ngân sách nhà nước bảo đảm, trước mắt thành phố thanh toán cho các cơ sở y tế tư nhân.
Chi phí điều trị bệnh nhân covid mười chín theo mức giá dịch vụ khám chữa bệnh được Bộ Y tế quy định tại thông tư 13 và 14 năm 2019.
Đối với các nội dung chưa được kết cấu trong giá dịch vụ khám chữa bệnh nêu trên.
Thì thanh toán theo chi phí thực tế phát sinh, nhưng phải đảm bảo định mức chi và mức giá thanh toán tương đương.
Với mức thực hiện của các cơ sở y tế công lập.
Tiền chi trả được trích từ nguồn kinh phí phòng chống dịch thành phố bố trí cho Sở Y tế.
Phần chênh lệch giữa chi phí ngân sách nhà nước thanh toán và chi phí thực tế phát sinh.
Trong điều trị bệnh nhân covid mười chín tại các cơ sở y tế tư nhân do các cơ sở này cân đối thực hiện.
Bao gồm cả việc cho phép các cơ sở y tế tư nhân thỏa thuận với bệnh nhân để bù đắp chi phí.
Trong trường hợp bệnh nhân cam kết tự nguyện chi trả toàn bộ chi phí điều trị, không sử dụng ngân sách nhà nước.
Thành phố cho phép các cơ sở thực hiện theo cam kết tự nguyện của bệnh nhân để trang trải chi phí.
Sau khi có hướng dẫn từ các bộ ngành trung ương, Sở Y tế thành phố và các cơ sở y tế tư nhân sẽ thực hiện theo đúng hướng dẫn.
Theo thống kê của Sở Y tế tp Hcm, thời gian qua, trong số 95 cơ sở y tế tiếp nhận điều trị bệnh nhân COVID-19 của thành phố.
Có đến 11 bệnh viện tư nhân với 1.333 giường bệnh, đây đa số đều là bệnh viện hạng ba.
Được phân công điều trị cho các F thuộc tầng 2, có 3 tầng điều trị, từ nhẹ, trung bình đến nặng, có hoặc không kèm theo bệnh lý nền.
Ủy ban nhân dân quận 7 vừa đề xuất thí điểm mở các điểm kinh doanh ăn uống phục vụ khách tại chỗ từ ngày 10 tháng 10 tới.
Trên địa bàn quận 7 hiện có 434 đơn vị, doanh nghiệp và hộ kinh doanh ngoài khu chế xuất.
Với gần 4 lao động đã được tổ chức hoạt động trở lại, các đơn vị chấp hành tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngoài các loại hình kinh doanh được hoạt động theo chỉ thị 18, để có lộ trình cho việc mở cửa thêm một số hoạt động.
Ủy ban nhân dân quận 7 kiến nghị Ủy ban nhân dân tp hcm thống nhất chủ trương để quận 7 được thí điểm mở thêm loại hình phục vụ ăn uống tại chỗ với các tiêu chí cụ thể.
Theo đó, quy mô hoạt động của cơ sở kinh doanh ăn uống tại chỗ tối đa 30% công suất, nhưng không quá 20 người trong cùng một thời điểm.
Các cơ sở phải đảm bảo các tiêu chí.
Trong bộ tiêu chí ban hành theo quyết định 3326.
Của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm ngày mười năm tháng 9 về đánh giá an toàn phòng chống dịch tại các cơ sở kinh doanh ăn uống, cửa hàng kinh doanh thực phẩm trên địa bàn.
Việc kinh doanh phải đáp ứng yêu cầu tất cả nhân viên, người lao động và khách hàng đã được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín theo quy định.
Ít nhất 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín dưới 6 tháng.
Diện tích kinh doanh tối thiểu phải từ 100 m hai trở lên, ưu tiên khu vực ngoài trời, thoáng khí, không sử dụng máy lạnh.
Thành phố Đà Nẵng sẽ miễn phí vé máy bay cho 4 nhóm đối tượng đang sống tại thành phố Hồ Chí Minh và khu vực phía Nam trở về địa phương.
Bốn nhóm đối tượng gồm phụ nữ mang thai và người thân đi cùng, người thân của những người đã mất vì covid mười chín.
Người vào tp hcm chữa bệnh có giấy xuất viện trong khoảng thời gian 6 tháng trở lại đây, người từ 70 tuổi trở lên và người thân đi cùng.
Về thủ tục đăng ký, người dân phải có bản sao chứng minh nhân dân, căn cước công dân, hộ khẩu thường trú hoặc chứng nhận thường trú tại Đà Nẵng.
Đơn đăng ký và xác nhận của hội đồng hương cấp quận, huyện.
Riêng phụ nữ có thai, nộp kèm giấy khám thai. Phụ nữ mang thai từ tuần thứ 32 trở lên phải có giấy đồng ý cho đi máy bay của bác sĩ.
Ngoài ra, người dân cũng cần phải mang theo giấy chứng nhận tiêm vaccine phòng covid mười chín hoặc giấy xác nhận đã điều trị covid mười chín, giấy xuất viện.
Hiện đã có hơn 200 người thuộc các nhóm trên đăng ký về quê, dự kiến chuyến bay sẽ khởi hành vào ngày 12 tháng 10 tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Sau khi về Đà Nẵng, những người đã tiêm đủ hai liều vaccine và F0 đã điều trị có kết quả âm tính được cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Những người đã tiêm một mũi vaccine và trẻ em cách ly đủ 14 ngày tại nhà.
Trường hợp chưa tiêm vaccine phải cách ly tập trung.
Đà Nẵng sẽ hỗ trợ chuyến bay miễn phí đưa công dân về, các chi phí cách ly, xét nghiệm, người dân tự chi trả.
Tỉnh Quảng Trị đã hai lần cử đoàn công tác vào miền Nam để đưa khoảng 900 người dân gặp khó khăn do Covid-19 về quê bằng tàu hỏa.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị cho biết vừa có văn bản giao Sở Lao động, Thương binh và Xã hội tỉnh chủ trì.
Phối hợp với các sở, ban ngành liên quan và Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tham mưu phương án đón người dân Quảng Trị về quê đợt 3 chú đáo, an toàn.
Theo đó, đối tượng được tiếp nhận, đón về quê trong đợt 3 là người Quảng Trị đang lưu trú tại tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai.
Và một số tỉnh lân cận có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, có nguyện vọng về quê.
Trong đó cần đặc biệt quan tâm phụ nữ mang thai, trẻ em, người khuyết tật, người đau ốm, người già.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam đang nới lỏng giãn cách xã hội.
Nhiều người dân Quảng Trị đang lưu trú tại đây có nhu cầu cấp thiết trở về quê.
Trước đó, tỉnh này đã tổ chức hai đợt đón khoảng 900 công dân đang gặp khó khăn do COVID-19 về quê an toàn bằng tàu hỏa.
Những ngày qua, nhiều người dân Quảng Trị đã tự phát điều khiển xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về quê.
Khi đến cửa ngõ phía nam của tỉnh, người dân được đưa đi cách ly tập trung để đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Bình Phạm Văn Năm cho biết.
Để hỗ trợ số lượng rất lớn công dân về quê bằng xe máy và đi bộ.
Đơn vị đã điều động 34 xe ô tô, chở 3.058 người và hàng trăm phương tiện cho bà con qua địa bàn tỉnh.
Do số lượng công dân từ các tỉnh, thành phố phía Nam trở về quê bằng xe máy ngày càng tăng.
Nên sáng mùng.
Tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã kích hoạt thêm một chốt kiểm soát phòng chống dịch ở phía Nam tại xã Sen Thủy.
Huyện Lệ Thủy giáp với tỉnh Quảng Trị và tăng cường thêm lực lượng, phương tiện và hàng hóa để hỗ trợ bà con.
Trong những ngày qua, tại chốt Sen Thủy, lực lượng chức năng dựng ba nhà bạt lớn.
Để cho bà con dừng chân khai báo y tế và trú mưa nhận quà hỗ trợ.
Cùng với lượng lớn người đi xe máy về quê.
Còn rất nhiều người có hộ khẩu ở khu vực Bắc Trung Bộ và miền Bắc vào làm thuê ở Tây Nguyên.
Do khó khăn của dịch bệnh nên rủ nhau đi bộ về quê.
Sở Giao thông Vận tải Quảng Bình đã huy động 34 xe ô tô để chở người và xe máy qua địa bàn tỉnh.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, lực lượng đã hỗ trợ thực hiện 176 chuyến xe khách, chở 3.
58 công dân và 69 chuyến xe tải, giúp chuyển 566 xe máy qua địa bàn tỉnh.
Bàn giao cho cơ quan chức năng tỉnh Hà Tĩnh để tiếp tục trung chuyển.
Việc trung chuyển công dân về quê tiếp tục được thực hiện trong những ngày tới.
Cũng tại chốt Sen Thủy, trong những ngày qua.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình đã dẫn đường cho khoảng 20.000 người đi xe máy qua địa bàn.
Các cơ quan, hội nhóm của tỉnh Quảng Bình trao hơn 20.000 suất ăn các loại.
Tiếp tế nước uống, sữa, bánh trái cho bà con để về quê bằng xe máy.
Người dân dọc quốc lộ 1A dựng lều bạt để trợ giúp các phần cơm, bánh trái, nước uống cho đồng bào về quê giữa mùa mưa bão.
Các nhóm từ thiện trên mạng xã hội cũng kết nối nhau để chia sẻ thông tin.
Tìm thợ sửa xe máy miễn phí cho các trường hợp bị hỏng phương tiện dọc đường.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Sau 15 ngày xanh trở lại, tỉnh này hầu như chưa có gì nới lỏng so với trước.
Người đi lại giữa các huyện trong tỉnh vẫn phải có giấy xét nghiệm covid mười chín.
Những ngày qua, nhiều kỹ sư công nhân của một số doanh nghiệp có trụ sở tại thành phố Vũng Tàu.
Khi di chuyển đến một số huyện thị, thành khác trong tỉnh để thi công công trình.
Vẫn buộc phải có giấy xét nghiệm âm tính covid mười chín có hiệu lực trong vòng 72 giờ.
Kể cả những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine cũng phải có giấy này mới được phép di chuyển liên huyện.
Việc này đội chi phí lên rất nhiều, gây phiền phức cho doanh nghiệp, người lao động.
Do đó, nhiều người dân, doanh nghiệp và cả một số lãnh đạo địa phương kiến nghị tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bỏ quy định người dân trong nội tỉnh phải có giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính trong vòng 72 giờ.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Từ ngày 6 tháng 10, tỉnh này tiếp tục áp dụng chỉ thị 15, trừ Côn Đảo theo chỉ thị 19.
Và những khu vực đang áp dụng lệnh phong tỏa.
Những quy định về phòng chống dịch COVID-19 mới của tỉnh này hầu như không có gì nới lỏng.
Đổi thay so với ngày 23 tháng
Bản tin toàn cảnh Covid sáng 8 tháng 10 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Kính chào và hẹn gặp lại.